Tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng Ban chỉ đạo liên ngành Trung ương về an toàn thực phẩm.
Đã chủ trì buổi làm việc với các bộ ngành về công tác an toàn thực phẩm năm 2019 và nhiệm vụ trọng tâm năm 2020.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu các ngành chức năng đẩy mạnh công tác thanh tra kiểm tra và xử lý nghiêm các vi phạm về an toàn thực phẩm.
Tập trung vào các vấn đề chính như tình trạng thực phẩm nhập lậu, sử dụng chất cấm trong chăn nuôi.
Lạm dụng hóa chất kháng sinh trong trồng trọt, chăn nuôi, kiểm soát các cơ sở giết mổ, quan tâm hoạt động cấp phép các phòng kiểm nghiệm.
Đặc biệt, cần quyết liệt quản lý, xử lý các quảng cáo thực phẩm chức năng sai sự thật, vô văn hóa, phản cảm trên mạng xã hội, gây bức xúc trong dư luận.
Phó Thủ tướng đề nghị các bộ ngành địa phương cần chủ động bảo đảm an toàn thực phẩm trong thời gian cao điểm như mùa du lịch, lễ hội, đặc biệt trong dịp Tết Nguyên đán 2020.